Chiều 31 tháng 5, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức phát động tháng hành động vì trẻ em năm 2019 với chủ đề Chung tay vì trẻ em nghèo, trẻ em dân tộc thiểu số.
Thành phố Đà Nẵng hiện có hơn 235.000 trẻ em dưới 16 tuổi, trong đó có hơn 2.700 trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, gần 16.000 trẻ em thuộc hộ nghèo, dân tộc thiểu số và trẻ em có hoàn cảnh đặc thù khác.
Trong thời gian qua, thành phố Đà Nẵng đã quan tâm giúp đỡ trẻ em nghèo bằng nhiều hoạt động như trao học bổng, trợ cấp thường xuyên, hỗ trợ phẫu thuật tim bẩm sinh, phục hồi chức năng cho trẻ, đồng thời chú trọng đẩy mạnh công tác bảo vệ, chăm sóc và giáo dục trẻ em, nhất là trẻ em nghèo, trẻ em dân tộc thiểu số.
Trang bị cho trẻ các kỹ năng nhằm bảo vệ phòng tránh nguy cơ xâm hại, tai nạn thương tích.
Tại lễ phát động, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng kêu gọi các tổ chức trong và ngoài nước, các doanh nghiệp, các cá nhân tiếp tục dành sự quan tâm, tạo điều kiện học tập tốt hơn cho trẻ em, nhất là trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, trẻ em dân tộc thiểu số.